Tuy nhiên, trong những năm trở lại đây, loại cây này đã không còn mang lại hiệu quả kinh tế cao bởi giá cả bấp bênh, không ổn định.
Người trồng ngô nơi đây không còn mặn mà với loại cây này nữa. Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại Sơn La.
Những ngày này, gia đình chị Lò Thị Xiên ở xã Cò Nòi, huyện Mai Sơn đang khẩn trương sơ chế những bắp ngô đã được thu hoạch về để mang đi bán.
Đang là thời điểm giá ngô lên cao nhất từ đầu vụ tới nay nên người trồng ngô tranh thủ vớt vát để bù vào lúc giá thấp.
Giá ngô năm nay thì dân thì không đủ phân giống, còn công thì như đầu năm thì không đủ thật. Ngô bắp nó chỉ được 27, 28, còn bây giờ thì nhích.
nguyên nhân trồng ngô này đã được thu hoạch về từ đầu vụ tới nay nên người trồng ngô tranh thủ vớt phát để bù vào lúc giá thấp
Nguyên nhân là do giá cả quá thấp, không đủ tiền thuê người bẻ ngô.
Với mức tiền công thuê bẻ ngô là 15.000 đồng một bao thì sau khi trừ chi phí phân bón và giống, người trồng ngô hầu như không có lãi, thậm chí là bị lỗ nếu bắp ngô không đẹp.
Năm nay giá cả không bằng năm ngoái, giá cả thì bấp bênh, nếu ngô đẹp thì may ra thì đủ tiền công thuê người bẻ, nếu không thì không có.
năm nay giá cả không bằng năm ngoái giá cả thì bắp bình nếu ngô đẹp thì may ra thì đủ tiền công thuê người bẻ nếu không thì không có lãi
Đang ở thời điểm cao nhất từ đầu vụ, với mức giá từ 3.600 đồng đến 3.800 đồng một kg ngô bắp và 4.400 đồng một kg ngô hạt.
Tuy nhiên, theo chủ các cơ sở thu mua thì giá cả tăng là do ngô đã vào cuối vụ và có nhiều cơ sở cùng lúc mua vào dẫn đến giá ngô tăng.
Thêm vào đó, giá ngô nhập khẩu từ các thị trường nước ngoài về thấp hơn giá ngô trong nước.
Với giá thị trường như thế, người trồng ngô cũng như các cơ sở thu mua sẽ phải chịu lỗ.
Giá cả như thế này thì nó.
Ảnh hưởng lớn chứ không phải là ảnh hưởng vừa đâu.
Người nông dân thì bán hàng thì.
Lúc thì như bọn anh đây có những lúc là mua về chưa, mua buổi sáng buổi chiều là xuống giá là lỗ rồi.
Đấy, nhưng nói thật là cũng nhiều lúc là sợ không dám thu mua của dân.
Để đầu tư trồng 1 hectare ngô, người dân phải mất gần 20 triệu tiền giống, phân bón, chưa kể đến công thu hoạch.
Nhưng khi thu hoạch, mỗi hectare ngô chỉ cho thu nhập khoảng 25 đến 30 triệu đồng.
Vì vậy, người trồng ngô không còn mặn mà với loại cây này nữa và đang có định hướng chuyển sang các loại cây trồng khác có hiệu quả kinh tế cao hơn.
Nếu không có chính sách bao tiêu sản phẩm, tìm đầu ra cho cây ngô.
Thì người trồng ngô Sơn La sẽ tiếp tục chịu cảnh giá cả bấp bênh và không có lãi như hiện nay.
Và nguy cơ tái nghèo của những hộ dân ở vùng cao là khó tránh khỏi.